Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 43 gửi các bộ Quốc phòng, Công an, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Thông tin và Truyền thông.
Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.